Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật.
Bốn đối tượng có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin tại quốc lộ 70 thuộc tổ 30, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai đã bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ. 18 giờ 55.
Phút ngày 27 tháng 4, tại khu vực trên, công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Gồm Giàng A Dơ sinh năm 1996, Giàng A Tánh sinh năm 1984 cùng chú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, Giàng Thị Xóa sinh năm 1995, chú huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Thu giữ tại hiện trường 4 bánh heroin, một xe máy, 3 điện thoại di động, 5,5 triệu đồng cùng một số vật chứng liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giàng Tú, sinh năm 1986, trú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Vụ việc đang tiếp tục được mở rộng điều tra.
Công an tỉnh Hậu Giang cho biết đang tăng cường trấn áp, xử lý nghiêm tình trạng thanh thiếu niên tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, đánh nhau, gây mất an ninh trật tự.
Cụ thể vào tối ngày 29 tháng 4, Công an thành phố Vị Thanh phát hiện hàng chục thanh niên điều khiển xe phân khối lớn tụ tập nẹt pô, phóng nhanh gây mất an ninh trật tự.
Tại một khu dân cư nên huy động lực lượng chốt chặn, tiến hành kiểm tra, phát hiện nhiều trường hợp không đủ tuổi lái xe, không giấy phép lái xe.
Giấy đăng ký xe, phương tiện có dấu hiệu độ chế, không biển số. Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản vi phạm hành chính với 31 trường hợp.
Và đưa hơn 30 phương tiện về trụ sở để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 4, Công an huyện Vị Thủy phát hiện có hai nhóm thanh niên đánh nhau tại thị trấn Nàng Mau.
Ngay trong đêm, đơn vị đã tập trung lực lượng xác định được các đối tượng liên quan và đưa gần 15 đối tượng về cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.
Qua công tác đảm bảo an ninh mạng, Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện hiện nay trên không gian mạng lan truyền thông tin cho rằng Đà Lạt xảy ra biến lớn.
Đà Lạt xảy ra vấn đề, cấm người dân ra đường, Đà Lạt xảy ra bạo động, bắn súng, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Công an tỉnh Lâm Đồng khẳng định các thông tin nêu trên đều là sai sự thật, vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra, xác minh các trường hợp lan truyền phát tán thông tin sai sự thật, xâm phạm đến quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ghi nhận trên địa bàn thành phố Đà Lạt trong 3 ngày nghỉ lễ vừa qua, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an thành phố Đà Lạt đã triển khai đồng bộ các biện pháp công tác công an.
Đảm bảo an ninh an toàn các hoạt động văn hóa xã hội du lịch, trong đó có các sự kiện âm nhạc, nghệ thuật diễn ra trên địa bàn.
Chiều qua 30 tháng 4, Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ hai xe khách đối đầu nhau ở ngã tư đường tránh đường Hồ Chí Minh và quốc lộ 25, đoạn qua huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai vào rạng sáng cùng ngày.

Cơ quan chức năng cho biết không thể trích dữ liệu thiết bị giám sát hành trình của xe khách Quốc Cường biển kiểm soát 47B02026 trong vụ tai nạn giao thông nói trên nên phải chờ các kết quả điều tra liên quan.
Trong khi đó, căn cứ dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình của xe khách Cô 2 biển kiểm soát 51B 29489, thời điểm đến ngã tư và ngay trước lúc xảy ra tai nạn giao thông, xe khách này chạy 84 km trên giờ.
Như ANTV đã đưa tin, vào rạng sáng ngày 30 tháng 4, hai xe khách nói trên đã va chạm với nhau tại ngã tư.
Đường tránh đường Hồ Chí Minh giao với quốc lộ 25 thuộc thị trấn Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Vụ tai nạn khiến một người tử vong và nhiều người bị thương.
Thông tin từ Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam cho biết vào sáng ngày 30 tháng 4, trung tâm nhận được thông tin tàu Sunrise 268 có 10 thuyền viên.
Trong khi hành trình chở hơn 3.000 tấn xi măng từ cảng Phúc Sơn, cảng đường thủy nội địa thuộc huyện Kim Môn, tỉnh Hải Dương đi Quy Nhơn, tàu.
Sau đó mắc cạn tại vị trí cách cửa Ba Lạt Nam Định khoảng 5 hải lý về phía tây nam.
Sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nam Định đã chỉ đạo đồn biên phòng Quất Lâm cử cán bộ phối hợp với các lực lượng chức năng ra cứu nạn.
Đến khoảng 16 giờ 30 phút, cán bộ đồn biên phòng Quất Lâm trên hai tàu cá của ngư dân đã cứu được 10 thuyền viên bị nạn.
Hiện Bộ đội Biên phòng Nam Định đã chỉ đạo đồn biên phòng Quất Lâm liên hệ với chủ phương tiện để có phương án khắc phục và trục vớt, hoàn chỉnh thủ tục bàn giao người cho gia đình và doanh nghiệp tiếp nhận.